Với lời hứa tăng tương tác cho tài khoản Facebook cá nhân, fanpage kinh doanh và làm dịch vụ được lên tích xanh, một đối tượng ở.
Nam đã đánh trúng vào nhu cầu của nhiều người. Sau khi yêu cầu chuyển thông tin bảo mật tài khoản cùng.

Bị lừa. Do quá nhiều người nghệ sĩ nổi tiếng và các doanh nghiệp bị các cá nhân giả mạo bằng việc lập nên các tài khoản ảo để trục lợi.
và làm ảnh hưởng đến danh tiếng của các nghệ sĩ.
Nên Facebook quyết định cấp tích xanh để cho người dùng biết được.
Đây là fanpage tài khoản chính chủ.
Vụ việc tại Quảng Nam cho thấy vẫn còn một bộ phận người dân thiếu hiểu biết.
Nhiều người đã để lộ giấy tờ cá nhân dẫn đến mất tài khoản Facebook.
Lợi dụng điều này, các đối tượng đã dễ dàng có thể lừa đảo đến cả vài chục triệu đồng.

Biểu tượng tích xanh xác nhận tài khoản mạng xã hội rất được ưa chuộng.
Vì vậy, dịch vụ hỗ trợ tích xanh cũng nở rộ với mức giá hàng chục.
Thậm chí hàng trăm triệu đồng cũng đã từng xuất hiện.
Tích xanh có sức mạnh tạo nên độ tin cậy với người sử dụng.
Thế nhưng biểu tượng màu xanh lam.
Đôi khi khiến bạn trẻ lầm tưởng và sống ảo trên mạng xã hội.
Nhiều ý kiến cư dân mạng bày tỏ sự không đồng tình.
Với cách thức thể hiện bản thân như vậy trên cộng đồng mạng.
Nhiều người có suy nghĩ những người có tích xanh là những người nổi tiếng.
Dần hình thành tư tưởng trong bộ phận bạn trẻ mong muốn có được tích xanh nhiều hơn.
Để tăng vị trí của mình trong mắt người theo dõi.
Mình nghĩ biểu tượng tích xanh của Facebook cũng không có quá nhiều tác dụng.
Biểu tượng đấy cũng không quá quan trọng.
Nhiều bạn nhận định tài khoản cá nhân.
Dấu tích xanh sẽ là người nổi tiếng, uy tín.
Nhưng trên thực tế, nó chỉ đơn giản là một chứng thực tài khoản của một người có công chứng.
Trước đây, tích xanh chỉ dành cho những người được coi là có tầm ảnh hưởng đến cộng đồng.
được xác nhận chính chủ.
Nhưng hiện giờ cũng có nhiều bạn trẻ mua được sự xác minh đó.
khiến giá trị của tích xanh cũng giảm theo.
Sẽ rất nguy hiểm nếu như những tài khoản đáng tin cậy tích xanh này.
Đưa những thông tin không thực sự chính xác tới những người sử dụng khác.
Trên thực tế, nếu tài khoản cá nhân có đủ điều.
Kiện để lên tích xanh.
Facebook sẽ xác minh tài khoản khi người dùng gửi yêu cầu mà không mất phí.
Vì vậy, người dùng mạng xã hội hãy hiểu rõ về tích xanh.
Và cẩn trọng trước những thủ đoạn lừa đảo như hiện nay.
Lừa đảo xin tích xanh, giấu xác thực cho Facebook.
Là một trong những thủ đoạn lừa đảo mà những người sử dụng mạng xã hội cần nâng cao cảnh giác.
Suy nghĩ của bạn về vấn đề này ra sao?
Hãy cùng tương tác trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, dự án mở rộng đường Âu Cơ Hà Nội khởi công từ tháng 12 năm 2019 và dự kiến sẽ hoàn thành trong năm 2020, nghĩa là 2 năm trước. Tuy nhiên cho đến nay,
hãy cùng tương tác trên fanpage truyền hình công an nhân dân
Đúng tiến độ, đảm bảo chất lượng nhưng phải vừa đảm bảo an toàn cho người lưu thông ở trên phố.
Thế nhưng hiện trạng có thể nhìn thấy trên công trường này lại hoàn toàn khác.
Vâng ạ, không thi công trong gần 2 năm qua.
Và hiện nay thì dự án đang trở thành một bãi tập kết phế liệu rác thải.
Đã khiến cho việc đi lại của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Và un tắc cũng như tai nạn giao thông liên tiếp xảy ra tại khu vực này.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên Câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Tưởng rằng những hình ảnh hy hữu ngớ ngẩn như thế này chỉ xuất hiện ở những vùng nông thôn.
Thế nhưng không ai nghĩ rằng nó lại đang hiện hữu ngay giữa trung tâm thủ đô.
Đường thì không có đèn nhưng lại bắt người dân đọc cảnh báo. Đường quốc gia mà gì mà lại suốt hơn một năm rồi, từ dưới này xuống tận tít dưới kia không có một ngọn điện nào. Thứ hai nữa là cái bốt điện này không có một cái đèn báo nào để cho là dân biết là đây là bốt.
Điện. Cái trường hợp dụ chẳng may đâm vào, vừa dân mất điện vừa nhà nước mất tiền. Cột điện.
Như thế là nhảy múa ở giữa đường.
Xe nó lùi vào đổ, bây giờ có đội bốt điện có cái là thuộc bên điện kia.
Để không thì chắc chắn ô tô nó đi nó va vào, chạm đổ ra cản trở giao thông.
Ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân.
Cứ bình quân ngày nào cũng có người ngã.
Tôi nghĩ là bị nhẹ bị nặng thôi. Vợ.
Mang cồn nước cốt.
Rửa ra cho người ta, cho lấy nước rửa băng bó cho để đi cấp cứu.
Bây giờ là ai người khắc phục?
Ai là người khắc phục cái hậu quả này?
Thì cứ bày ra thì nếu mà ở đây mang tiếng trung tâm thủ đô Hà Nội.
Nhưng mà không bằng ở rừng, cây nó mọc thành rừng rồi.
Mà người dân chả biết kêu ai cả.
Người dân ở đây thì những nhà bị ổ gà thì họ cũng đổ một tí đá vào những lổng xổng không tốt.
Về cái ngành điện thì làm cũng không được, toàn là kỹ sư.
Nhưng mà nếu làm là làm chướng ngại vật.
Chưa xảy ra thì cứ như đang cái tủ điện giữa đường này.
Đề nghị là đưa vào cái tủ điện nó vào vị trí cũ.
Dự án dừng thi công, nhưng những hàng rào quây tôn thì vẫn còn đó.
Rất nhanh chóng, bãi tập kết vật liệu xây dựng bên trong những hàng rào tôn này.
Đã trở thành những khu tập kết rác thải vô cùng ô nhiễm và mất mỹ quan đô thị.
Thi công thì không thi công, nhưng hàng rào tôn thì vẫn chiếm lòng đường để tập kết phế liệu.
Và những vỉa tôn sắc lẹm như thế này vẫn cứ ngày này qua ngày khác chĩa ra đường.
Thách thức dòng phương tiện đông đúc.
Thi công một tuyến đường đã khó, thi công một tuyến đường trong đô thị còn khó hơn.
Bởi nó ảnh hưởng trực tiếp đến sinh hoạt hàng ngày của rất đông người dân khu vực.
Và lưu lượng phương tiện rất lớn như tại Hà Nội.
Chính vì vậy, những dự án thi công trong đô thị luôn cần có những yêu cầu vô cùng khắt khe.
Chứ không phải theo cái cách cẩu thả như thế này. Tất cả các cái dự án thi công công trình ấy thì các nhà.